Liên quan đến vụ cháu bé ở tỉnh Đồng Tháp lọt xuống trụ bê tông, ghi nhận vào chiều 8 tháng 1, công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương, các thiết bị được vận chuyển và bổ sung liên tục về hiện trường.
Những người thực thi nhiệm vụ làm việc với phương châm đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Về phương án thực hiện thì căn cứ vào tình hình thực tế tại công trình, tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen đã thay cử ván thép 12 m cho cử ván thép 18 m.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã ban hành quyết định thành lập tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen do ông Lê Hoàng Bảo, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải làm tổ trưởng.
Tổ này sẽ điều hành thi công phương án cứu hộ cứu nạn sự cố tai nạn này bằng biện pháp xử lý rút cọc bê tông lên mặt đất và báo cáo tình hình kết quả thực hiện cứu hộ cứu nạn về Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.